Nhất là trong thời gian gần đây, Bộ đội Biên phòng liên tục bắt giữ các trường hợp nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trong khi cả nước đang cố gắng triển khai mọi biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thì những hành vi như thế này cần được xử lý nghiêm minh.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, dù thực hiện nhiều biện pháp kiểm soát đường biên giới.
Để phòng chống dịch Covid-19, thế nhưng thực tế, số người cố tình nhập cảnh trái phép vẫn rất nhiều.
Các đối tượng sử dụng nhiều hình thức móc nối rất tinh vi, tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Qua các đường mòn, lối mở, bất chấp nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
Phương thức thủ đoạn thực hiện xuất nhập cảnh trái phép.
Thì các đối tượng chủ yếu thông qua các trang mạng xã hội, ứng dụng trên điện thoại như Facebook, Zalo.
Để móc nối hướng dẫn người xuất nhập cảnh trái phép.
Thời gian này còn có cả những trường hợp nhập cảnh trái phép bị phát hiện.
Được đưa vào khu cách ly tập trung, nhưng rồi lại tiếp tục trốn cách ly.
Đây là những hành vi đáng lên án cần được xử lý nghiêm minh.
Bên cạnh các đối tượng tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Bên cạnh việc siết chặt phòng dịch tại tuyến biên giới của bộ đội biên phòng.
Các địa phương cần đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân.
Chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Không xuất nhập cảnh trái phép, không tiếp tay cho các đối tượng tổ chức xuất nhập cảnh trái phép.
Không chỉ là chủ quan, lơ là, mà một bộ phận người dân xem việc đeo khẩu trang chỉ là để tránh xử phạt.
Chứ hoàn toàn không phải là để bảo vệ bản thân hay là phòng dịch.
Cứ có cơ quan chức năng thì còn khẩu trang, mà không có người kiểm tra thì y như rằng khẩu trang cũng biến mất.
Chợ thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội. Đây là những hình ảnh khi có đoàn kiểm tra phòng dịch.
Từ người bán đến người mua đều chấp hành nghiêm việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, ngay khi đoàn rời đi thì những chiếc khẩu trang cũng dần trở nên thưa thớt.
Buôn bán thế này mà nếu mà đeo khẩu trang vào thì nó mệt quá, khó thở.
Hiện nay thì chúng tôi là hoàn toàn chống cái việc là phòng chống dịch theo kiểu đối phó.
Bởi vì đây chúng ta thấy là đó là một cái sự tuyệt đối không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Quy định đặt ra là để bảo vệ sức khỏe cho người dân, cho cộng đồng, không nên chỉ vì phòng dịch để mang tính chất đối phó.
Để tránh xử phạt, sự thiếu ý thức của một cá nhân có.
Khiến cả cộng đồng phải gánh hậu quả, trong đó có cả bản thân của người vô ý thức.
Trung tâm Phẫu thuật Thần kinh Bệnh viện Việt Đức trong thời gian gần đây liên tục tiếp nhận khá nhiều bệnh nhân bị phình mạch não.
Cũng tức là bị dị dạng mạch não với tình trạng rất nặng, nguy cơ gây tử vong cao nếu không được điều trị kịp thời.
Mặc dù chưa tìm ra được nguyên nhân chính gây bệnh, tuy nhiên theo các bác sĩ thì những tác nhân.
Có thể dẫn tới bệnh lý.
Này là huyết áp cao, hút thuốc lá.
Bệnh nhân nam này gặp chấn thương sọ não sau tai nạn xe máy.
Trước đó, bệnh nhân điều trị ở tuyến dưới và có triệu chứng xuất huyết não.
Chỉ khi sốt dai dẳng kéo dài và chuyển lên tuyến trên, bệnh nhân mới được phát hiện giả phình mạch não.
Được chỉ định can thiệp bằng phương pháp nút mạch để giữ tính mạng.
Chụp chiếu CT các lớp thì bác sĩ đến hôm nay hội chẩn thì bảo là cháu là phải mổ và phải đặt.
Đặt stent tức là cái mạch máu đấy nó rất mỏng.
Đây là một trong những bệnh cảnh rất khó phát hiện của dị dạng mạch não.
Theo các bác sĩ, thông thường các trường hợp dị dạng mạch não có thể sống chung suốt đời.
Nhưng trong nhiều trường hợp, việc can thiệp là bắt buộc.
Cái lớp xơ vỏ của máu tụ ấy thì nó cực kỳ yếu và nguy cơ vỏ vỡ rất là cao.
Và cái này hình như thì mình phải bắt buộc điều trị chứ không thể bảo tồn được.
Nó khác với túi phình bình thường.
Bệnh dị dạng mạch não đang có chiều hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Mặc dù chưa tìm ra nguyên nhân chính gây dị dạng mạch não.
Song có thể khẳng định vài tác nhân liên quan tới bệnh lý này như huyết áp cao, hút thuốc lá.
Trên 30 tuổi mà từ ngày bé mình không bao giờ bị co giật.
Nhưng mà vào một ngày đẹp trời nào đấy hay một ngày bão gió nào đấy.
Tức là thay đổi thời tiết ấy mà, rồi căng thẳng áp lực ấy mà.
Rồi uống rượu nhiều, rồi hút thuốc lá nhiều.
Thì bị co giật.
Thì những người mà lần đầu tiên bị co giật như vậy.
Thì chúng tôi khuyến cáo là phải đến gặp bác sĩ ngay.
Tỷ lệ biến chứng của những người mắc dị dạng mạch não rất thấp.
Nhưng các bác sĩ cảnh báo, những ai có triệu chứng yếu, tê bì nửa người.
Dây thần kinh bị chèn ép gây liệt, mờ mắt, sụp mi, co giật, cần phải được đi thăm khám ngay.
Từ đầu mùa đông đến nay thì trung bình mỗi tháng.
Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận trên 1.000 bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì bị đột quỵ.
Nhiều người trong tình trạng rất nặng phải thở máy.
Các bác sĩ cảnh báo, thời tiết giá lạnh sẽ làm tăng nguy cơ bị đột quỵ.
Nhất là bệnh nhân có sẵn bệnh lý nền như là tim mạch, huyết áp.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai.
Trung bình mỗi ngày, đơn vị này tiếp nhận từ 30 đến 40 bệnh nhân bị đột quỵ.
Tức là mỗi tháng có khoảng 1.000 người phải nhập viện cấp cứu vì đột quỵ não.
Gia tăng đột biến từ đầu mùa đông năm nay.
Thời gian gần đây thì thời gian mà cuối thu và đầu đông.
Thì tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ nó sẽ tăng tương đối đột biến.
Vì cái thời tiết thay đổi thì cái lượng bệnh nhân đột quỵ cũng tăng lên.
Thời tiết lạnh, mạch máu giảm tính đàn hồi, lòng mạch co lại và hẹp hơn.
Đồng thời, khi nhiệt độ xuống thấp, máu có xu hướng cô đặc.
Chính hai yếu tố này đã làm tăng nguy cơ hình thành những cục máu đông.
Nếu chúng di chuyển lên não và kẹt lại ở khu vực lòng mạch hẹp.
Sẽ làm tắc mạch máu, dẫn tới việc cung cấp máu, dinh dưỡng và oxy lên não bị gián đoạn.
Khi đó, các tế bào não không đủ dinh dưỡng và oxy sẽ dần hoại tử.
Tình trạng này được gọi là đột quỵ nhồi máu não. Đột quỵ nó liên quan đến yếu tố mùa, và mùa lạnh là một trong những yếu
Cơ làm tăng cái tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ. Lý do là bởi vì khi bệnh nhân vào mùa lạnh ấy, thì có xu hướng là bệnh nhân có co các cái mạch máu và nó làm cản trở lưu thông và dễ dàng bệnh nhân có thể bị tắc mạch não. Cái thứ hai, mùa lạnh thì bệnh nhân dễ bị các cái nguy cơ dễ bị tăng huyết áp hơn so với các mùa khác.
Và một cái yếu tố nữa thì chúng ta biết mùa lạnh thì bệnh nhân dễ dàng bị các cái bệnh lý liên quan đến virus.
Ví dụ như cảm cúm hoặc là các cái bệnh lý có sẵn.
Và điều này cũng thúc đẩy cho cái nguy cơ bị đột quỵ nó gia tăng.
Nếu như trước đây phần lớn bệnh đột quỵ thường chỉ xảy ra với người cao tuổi.
Có sức đề kháng kém, sức khỏe yếu, thì nay khá nhiều người trẻ mắc căn bệnh này.
Dù trước đó không hề có bệnh lý nền.
Bệnh xảy ra đột ngột, bất ngờ và nhanh chóng khiến cho bệnh nhân ngã quỵ.
Khi chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra.
Bệnh nhân này chỉ mới 34 tuổi. Anh nhập viện cấp cứu sau một cơn đau đầu, choáng váng.
Các bác sĩ cho biết anh bị đột quỵ não, nửa người gần như không cử động được.
Một bên là không cử động được, tay không cầm được cốc nước.
Các cái vật dụng khác mà chân thì không đi được dép.
Bệnh nhân đột quỵ gần đây đổ về đây thì tương đối là nhiều.
Cả vì người già và cũng cả vì đối tượng thanh niên, tầm tuổi trung niên.
Độ tuổi dưới 40 thì bọn em xếp vào đột quỵ là đột quỵ trẻ tuổi.
Thì cũng số lượng tương đối nhiều.
Thời tiết, môi trường, chế độ sinh hoạt không lành mạnh.
Stress, căng thẳng kéo dài, tăng huyết áp.
Là những yếu tố nguy cơ khiến đột quỵ dễ xảy ra.
Đợt vừa rồi là anh ấy làm việc nhiều.
Anh ấy cuối năm anh nhiều việc ấy, anh ấy căng thẳng.
Hay ngủ muộn, làm việc muộn, liệt hoàn toàn bên phải và anh không nói được.
Bệnh nhân bị các cái bệnh lý ví dụ như tăng huyết áp.
Rồi bị tiểu đường, bị các cái bệnh lý về tim mạch.
Ngoài ra bệnh nhân béo phì và đặc biệt là những người bệnh.
Mà có các cái thói quen xấu.
Ví dụ như nghiện thuốc lá, thuốc lào hoặc là bệnh nhân nghiện rượu.
Đấy là những cái yếu tố nguy cơ mà gây ra tăng đột quỵ.
Người bị đột quỵ có thể sẽ để lại những di chứng về sau.
Và thậm chí tử vong nếu như không được can thiệp kịp thời.
Các bác sĩ thường nói, thời gian vàng để cấp cứu người bị đột quỵ là rất quan trọng.
Chính vì thế cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế càng sớm càng.
người bị độc quỷ thường dễ nhận được bệnh nhân bị độc quỷ
Thường dễ nhầm lẫn với trúng gió.
Chính vì thế, nhiều trường hợp bệnh nhân không được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Mà để tại nhà và được cho uống các loại thuốc giải cảm.
Làm mất đi thời gian vàng để can thiệp điều trị đột quỵ.
Một cái điều lưu ý đối với bệnh nhân mà nghi ngờ đột quỵ.
Chúng tôi khuyến cáo người dân là không được tự động cho ăn uống.
Bất kỳ một cái loại thuốc hoặc cái thức ăn, nước uống gì.
Bởi vì khi bệnh nhân bị đột quỵ.
Bao giờ cũng rất nguy cơ cao là bị rối loạn nuốt.
Mất khả năng bảo vệ đường thở.
Chính vì thế khi chúng ta cho bệnh nhân ăn uống.
Thì có thể dễ dàng bị sặc.
Và vô hình chung nó có thể gây ra bít tắc đường thở.
Và bệnh nhân có thể nguy kịch.
Nhanh chóng kết nối, ít nhất là gọi cấp cứu 115.
Để đưa người bệnh vào các cơ sở y tế chuyên sâu điều trị đột quỵ.
Cái thời gian vàng để nó trong cái cửa sổ từ 4,5 đến 6 giờ.
Đối với những cái bệnh nhân mà được điều trị khi bị tắc mạch.
Mà được điều trị thuốc tiêu huyết khối đường tĩnh mạch.
Thì cái cửa sổ thời gian vàng.
Được quy định là trong 4,5 giờ.
Tức là từ khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đầu tiên.
Đến lúc tiêm cái thuốc để làm tan cục máu đông đi.
Thì phải trong thời gian 4,5 giờ.
Đối với những cái bệnh nhân mà có tắc các mạch lớn.
Thì cái cửa sổ vàng để can thiệp mạch là 6 giờ.
Đột quỵ là bệnh hoàn toàn có thể phòng ngừa. Anh nhìn trực tiếp vào em này.
Nếu tránh được những yếu tố nguy cơ tác động lên căn bệnh này.
Khuyến cáo người dân cần có chế độ sinh hoạt lành mạnh.
Để phòng tránh bệnh đột quỵ.
Đối với những cái bệnh nhân mà chưa bị đột quỵ.
Thì chúng tôi khuyến cáo người dân nên kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Ít nhất 6 tháng đến một năm một lần.
Và điều trị các yếu tố nguy cơ mà có thể gây đột quỵ.
Ví dụ như bệnh nhân có tăng huyết áp.
Có bị tiểu đường, các cái bệnh lý tim mạch.
Thì béo phì thì chúng ta phải điều trị bằng thuốc, phải giảm cân.
Thứ hai là chúng ta nên tránh các cái thói quen xấu.
Ví dụ như những cái người hút thuốc lá.
Thuốc lào, những người uống nghiện rượu.
Thì chúng ta nên hạn chế và tốt nhất.
Nếu có thể thì chúng ta không dừng, không nên đấy.
Và một cái thói quen là chúng ta cũng cần phải lưu ý.
Đấy là nên vận động thể lực hàng ngày.
Ít nhất khoảng 30 đến 45 phút một ngày.
Để giúp cho dự phòng đột quỵ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.